Sau một năm triển khai nghị quyết số 42 và quyết định số 1058 về việc xử lý nợ xấu, tái cơ cấu tổ chức tín dụng, nợ xấu đã được xử lý bằng nhiều biện pháp.
Từ năm 2012 đến hết tháng 6 năm nay, toàn hệ thống các tổ chức tín dụng đã xử lý được khoảng 786.000 tỷ đồng nợ xấu.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, các tổ chức tín dụng đã xử lý được gần 786 tỷ đồng nợ xấu.
Riêng 6 tháng đầu năm, xử lý ước đạt 58.800 tỷ đồng.
Nhờ sự ra đời nghị quyết 42 của Quốc hội, nợ xấu được xử lý khá nhanh với mũi nhọn là công ty quản lý tài sản các tổ chức tín dụng.
Bên cạnh đó, năng lực tài chính của các tổ chức tín dụng cũng đã được củng cố, vốn điều lệ tăng nhanh dần qua các năm.
Các giải pháp xử lý nợ xấu đã được triển khai đồng bộ cùng với các biện pháp kiểm soát phòng ngừa nợ xấu mới phát sinh.
Đến cuối tháng 6 năm 2018, tỷ lệ nợ xấu so với tổng nợ là 2,09%, đã giảm so với thời điểm cuối năm hai nghìn mười bảy.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa quá trình phân loại, sắp xếp các doanh nghiệp.
Trọng tâm là các doanh nghiệp nhà nước thực hiện tái cơ cấu, nâng cao năng lực tài chính, năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Tạo điều kiện để hệ thống các tổ chức tín dụng xử lý nợ xấu, lành mạnh hóa hệ thống tài chính quốc gia.